Theo thông tin từ Bộ Y tế vào tối ngày 17 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.193 ca nhiễm mới, 1.340 ca khỏi bệnh.
Trong đó, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao so với những ngày trước, đó là thành phố Hồ Chí Minh tăng 269 ca, Bình Dương tăng 152 ca và Đồng Nai tăng 120 ca.
Tính từ đầu tháng 10 đến nay, các tỉnh thành miền Tây đã đón hàng trăm ngàn người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An về sau khi các tỉnh nới lỏng giãn cách.
Một số địa phương đã ghi nhận nhiều trường hợp F0 mắc COVID-19. Số ca mắc COVID-19 tại một số tỉnh miền Tây đang có xu hướng tăng nhanh những ngày gần đây.
Cụ thể, An Giang là tỉnh có số người về lớn nhất miền Tây với hơn 51 người.
Tính từ ngày 1 cho đến ngày 16 tháng 10, tỉnh này ghi nhận 2.310 ca mắc mới covid mười chín.
Trung bình có 144 ca mắc mới một ngày.
Theo các bản tin từ Bộ Y tế, trong nửa tháng đầu, An Giang là địa phương ghi nhận số ca mắc mới mỗi ngày đứng thứ tư cả nước.
Chỉ xếp sau các điểm nóng bao gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai, với mức tăng giao động từ hơn 100 cho đến 300 ca một ngày, trừ các ngày 12 đến 14 tháng 10.
Qua phân tích, trong tổng số ca nhiễm covid mười chín trên địa bàn, tỷ lệ ca mắc trong cộng đồng chiếm đến 34%, khu phong tỏa chiếm 32%, khu cách ly chiếm 24%.
Còn lại là người về từ các tỉnh và nhập cảnh chiếm 9.
Tuy nhiên, nếu tính riêng số ca mắc mới từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tại An Giang, tỷ lệ ca nhiễm mới do người về từ các tỉnh khác chiếm gần 29%.
Tại Sóc Trăng, theo thống kê của Sở Y tế tỉnh này, ngày 1 tháng 10, tỉnh chỉ ghi nhận 26 ca mắc mới trong ngày.
Năm ngày sau, vào ngày sáu tháng 10, Sóc Trăng có đến 195 ca mắc mới trong ngày.
Kể từ đó đến nay, nhiều ngày Sóc Trăng ghi nhận mức tăng trên 200 ca một ngày như ngày mười tháng 10 có 208 ca.
Ngày 11 tháng 10 ghi nhận 242 ca.
Đến ngày 16 tháng 10, Sóc Trăng ghi nhận 174 ca covid mười 9, trong đó 153 trường hợp là F1, 17 trường hợp về từ vùng dịch, 4 ca phát hiện qua sàng lọc tại cộng đồng.
Trong khi đó tại Đồng Tháp, từ cuối tháng 9 trở về trước, mỗi ngày tỉnh ghi nhận chỉ vài ca nhiễm covid mười chín.
Xong, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, số ca nhiễm mới đã tăng trở lại do dòng người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ trở về địa phương.
Ngày đầu tháng, Bộ Y tế công bố tỉnh này chỉ ghi nhận 13 ca covid 19, thì đến một tuần trở lại đây.
Số ca mắc mới ghi nhận mỗi ngày giao động trong khoảng từ 40 đến gần 90 ca.
Theo thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Tháp, nửa đầu tháng 10.
Trong tổng số ca mắc covid mười chín thì chiếm hơn 60 là người từ vùng dịch về.
Còn lại là trong các khu cách ly, khu phong tỏa, số ca mắc trong cộng đồng rất ít.
Cà Mau cũng ghi nhận mức tăng đáng kể trong nửa đầu tháng 10.
Trong những ngày đầu tháng 10, Bộ Y tế công bố tỉnh này chỉ ghi nhận vài ca mỗi ngày.
Tuy nhiên, đến một tuần trở lại đây, từ ngày 8 đến ngày 15 tháng 10, Cà Mau ghi nhận mức tăng.
Giao động từ gần 40 cho đến hơn 160 ca một ngày.
Từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 10, Cà Mau ghi nhận 686 ca mắc mới.
Trong đó 27 ca ghi nhận trong cộng đồng, 555 ca ghi nhận từ người về quê tự phát.
Và 104 ca ghi nhận ở khu cách ly tập trung, cách ly hộ gia đình, khu phong tỏa.
Bên cạnh đó, một số tỉnh cũng ghi nhận số ca mắc mới trong ngày tăng so với thời gian đầu tháng 10 như.
Bến Tre, Vĩnh Long, Trà Vinh, Bạc Liêu, Hậu Giang.
Bộ Y tế đánh giá tình hình dịch bệnh hiện nay vẫn đang được kiểm soát.
Và có nhiều chuyển biến tích cực.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng lưu ý một số tỉnh nới lỏng giãn cách.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai đang có di biến động dân cư lớn.
Người dân về các tỉnh khác là nguy cơ dịch bệnh gia tăng trong những ngày tới.
Đòi hỏi cần tiếp tục tăng cường giám sát để phát hiện sớm.
Xử lý kịp thời với tinh thần không được chủ quan, lơ là.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, tại Việt Nam tình hình dịch vẫn đang được kiểm soát.
Và có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong 2 tuần gần đây, số ca mắc cộng đồng và tử vong giảm.
Tuy nhiên, một số tỉnh nới lỏng giãn cách và các tỉnh thành phố như thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Long An, Đồng Nai đang có di biến động dân cư lớn trở về quê.
Trong đó đã ghi nhận nhiều người nhiễm covid mười chín.
Khiến nguy cơ dịch bệnh gia tăng trong những ngày tới.
Đòi hỏi cần tiếp tục tăng giám sát để phát hiện sớm.
Xử lý kịp thời với tinh thần không được chủ quan lơ là.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương chủ động theo dõi chặt chẽ người về từ các địa phương.
Khu vực có covid mười chín vừa hết giãn cách.
Nhất là từ các tỉnh thành có số mắc covid mười chín cao như thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Thực hiện xét nghiệm căn cứ tình hình thực tế của địa phương để tổ chức cách ly phù hợp.
Theo Bộ Y tế, liên tục 2 ngày gần đây đã có thêm 4 triệu liều vaccine covid mười chín về đến Việt Nam.
Dự kiến trong 2 tuần cuối tháng 10 sẽ tiếp tục nhận và phân bổ cho các đơn vị.
Địa phương khoảng hơn 30 triệu liều.
Do đó, để đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả.
Cần tăng nhanh diện bao phủ để kiểm soát tình hình dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Bộ Y tế cũng khẳng định chắc chắn sẽ có vaccine phân bổ thêm cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.